Một vụ án mạng đau lòng vừa xảy ra tại tổ 8 khu phố Phú Xuân, phường Phú Thịnh, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an thị xã Bình Long điều tra làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng qua ngày 2 tháng 9, hàng xóm phát hiện cháu Nguyễn Tiến Đạt là con trai của chị Nguyễn Thị Hải Yến và anh Phạm Văn Đoài đang ngồi khóc trước cửa nhà.
Khi được hỏi vì sao khóc, Đạt trả lời ba mẹ con chết rồi.
Và trong ngôi nhà, người dân tá hỏa phát hiện chị Yến đã chết trong tư thế nằm, ở đầu có vết thương nặng do vật cứng đập vào và một vết thương ở cổ.
Gần đó là thi thể của anh Đoài chết trong tư thế treo cổ.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Người nhà nạn nhân cho biết là vợ chồng chị Yến có ba đứa con và mới thuê nhà ở địa chỉ trên được gần một tháng.
Cuộc sống của hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Bước đầu cơ quan điều tra nhận định đây có thể là vụ nghi án sát hại vợ rồi tự tử.